Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn. Hôm nay ngày 20 tháng 10 là ngày kỷ niệm 85 năm thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
20 tháng 10 năm 1930, 20 tháng 10 năm 2015 và 5 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam, ngày 20 tháng 10 năm 2010, 20 tháng 10 năm 2015.
Phụ nữ Việt Nam là lực lượng chống ngoại xâm kiên cường dũng cảm, là người lao động cần cù sáng tạo.
Giữ vai trò đặc biệt quan trọng trong việc giữ gìn, phát triển bản sắc và tinh hoa văn hóa dân tộc.
Là những người mẹ dịu hiền đảm đang, trung hậu đã sản sinh ra những thế hệ anh hùng của dân tộc anh hùng.
Chính vì vậy, vào ngày 20 tháng 10 năm 1930, Hội Phụ nữ Phản đế Việt Nam, nay đổi tên là Hội Phụ nữ Việt Nam.
Chính thức được thành lập và ngày 20 tháng 10 được chọn là Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Đó là sự ghi nhận của đất nước với những con người được Bác Hồ tặng tám chữ vàng.
Cần cù bất.
hội phụ nữ việt nam là một trong những công an nhân dân đặc biệt đặc biệt đặc biệt và đặc biệt đặc biệt
về an ninh trật tự làm tròn nghĩa vụ của người mẹ người vợ xứng đáng với danh hiệu giỏi việc nước đảm việc nhà
Thành xuất sắc các nhiệm vụ công tác được giao, góp phần vào công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, làm tròn nghĩa vụ của người mẹ, người vợ, xứng đáng với danh hiệu giỏi việc nước, đảm việc nhà. Tiếp theo là một số hoạt động kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam diễn ra tại Quảng Bình và An Giang.
Hôm qua ngày 19 tháng 10, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức buổi tọa đàm kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, 5 năm ngày Phụ nữ Việt Nam.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã ôn lại truyền thống quý báu của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và đánh giá phong trào hoạt động của Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Bình trong thời gian qua.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức tốt nhiều phong trào thi đua, qua đó đã xuất hiện nhiều tấm gương điển hình, mô hình sáng kiến có hiệu quả, phục vụ thiết thực trong công tác và chiến đấu, cùng với toàn lực lượng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tại An Giang, trong buổi họp mặt, Chủ tịch Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã ôn lại những truyền thống vẻ vang và tôn vinh những phẩm chất tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam nói chung, phụ nữ Công an Nhân dân nói riêng qua các thời kỳ. Đồng thời tuyên truyền vận động cán bộ hội viên phụ nữ phát huy những phẩm chất tốt đẹp, tích cực, năng động trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, công tác hội và phong trào phụ nữ.
Bên cạnh đó, cán bộ hội viên còn được thưởng thức các tiết mục văn nghệ và tham gia các trò chơi do hội tổ chức.
Nhằm tạo không khí vui tươi, phấn khởi, tăng cường mối quan hệ đoàn kết, gắn bó giữa cán bộ hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Trong những trang sử vàng truyền thống người phụ nữ Việt Nam, suốt chặng đường 85 năm qua, những người phụ nữ mang sắc phục công an nhân dân đã và đang góp phần dệt tiếp nên chân dung người phụ nữ Việt Nam, anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang.